Đầu tháng 1 năm 2017, thành phố Hà Nội dự kiến sẽ ban hành bộ quy tắc ứng xử dành cho cán bộ công chức.
Trong đó quy định rõ những việc công chức nên làm và không nên làm khi đến công sở.
Đây được cho là một giải pháp khắc phục tình trạng xuống cấp trong cách ứng xử.
Sau hàng loạt các hành động lệch chuẩn của một bộ phận công chức trong thời gian qua.
Tuy nhiên, những quy định đi quá sâu vào quyền cá nhân đang gây tranh cãi trong dư luận.
Bộ quy tắc ứng xử dành cho cán bộ công chức thành phố Hà Nội được áp dụng với công chức làm việc.
Trong các cơ quan Đảng, Nhà nước, tổ chức chính trị xã hội, lực lượng vũ trang.
Và các đơn vị sự nghiệp công lập thuộc thành phố Hà Nội.
Bộ quy tắc ứng xử này có 6 chương 16 điều, đưa ra nguyên tắc ứng xử trong mối quan hệ cơ bản.
Như quy tắc ứng xử chung, ứng xử với đồng nghiệp, ứng xử với người dân, ứng xử giữa các cơ quan.
Bên cạnh đó, bộ quy tắc cũng đưa ra một số quy tắc cụ thể về trang phục khi đến công sở.
Theo ý kiến của nhiều người, đây là hành động đúng đắn và nên làm trong một xã hội hiện đại.
Có nhiều nét văn hóa giao thoa hiện nay. Tôi nghĩ thì cũng nên ban hành, bởi vì bây giờ thời đại cũng văn minh, thế nhưng mà cũng lại yêu cầu.
Thì người dân bình thường ứng xử thanh lịch văn minh, nhưng cán bộ công chức lại càng phải ứng xử thanh lịch văn minh. Và thanh lịch văn minh thì trong cuộc sống của mình, nhưng mà trong cái hoạt động của cán bộ công chức lại càng cần thiết, đặc biệt nơi công cộng của Hà Nội. Bởi vì Hà Nội bây giờ không phải của cá nhân ai, mà Hà Nội của chúng ta. Theo nhiều người, bộ quy tắc ứng xử này vẫn còn nhiều tiêu chí rất chung chung, mơ hồ.
Thậm chí một số quy định đi quá sâu vào quyền cá nhân khiến cán bộ công chức khó đi vào cuộc sống.
Như trang phục khi đến công sở, mặc áo có tay, cổ áo.
Mặc váy đến đầu gối, sử dụng trang sức nước hoa phù hợp.
Thực ra thì mình thấy rằng đây là một cái vấn đề nó cũng hết sức là tế nhị.
Bởi vì là khi mà người ta đi làm đến công sở ấy.
Thì người ta mặc định một cái điều là đến cơ quan là đã phải gọn gàng ngăn nắp rồi.
Và cái vấn đề lịch sự hay không thì thực sự nó là cái đánh giá của mỗi người và do cá tính của mỗi người nữa.
Không nhất thiết là cứ phải gọn gàng ngăn nắp thì người ta mới làm tốt được công việc của mình.
Nên đưa ra những cái quy tắc nào nó phù hợp.
Và không quá áp đặt người ta phải làm như thế này, phải nói như thế này.
Và theo tôi thì những cái quy định đấy phải được số đông mọi người ủng hộ.
Thì hẵng nên đưa ra, chứ nếu không đưa ra mà mọi người không ủng hộ.
Mà nó gây ra quá nhiều tranh cãi thì cũng không nên.
Thực tế trong thời gian qua, không ít cán bộ công chức thủ đô đã có những cách ứng xử hành động lệch chuẩn.
Khiến dư luận không khỏi bức xúc.
Bởi vậy, việc ban hành bộ quy tắc ứng xử đối với cán bộ công chức thành phố Hà Nội là cần thiết.
Tuy nhiên, để bộ quy tắc này thực sự đi vào cuộc sống.
Hà Nội cần tiếp tục lắng nghe và tiếp thu những ý kiến đóng góp để chỉnh sửa sao cho phù hợp.
Đặc biệt vấn đề được nhiều người đặt câu hỏi.
Ai là người sẽ chịu trách nhiệm giám sát đối với những trường hợp vi phạm?
Khi bộ quy tắc ứng xử này được ban hành.